Trong buổi tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Australia Marise Payne đang thăm và làm việc tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam ủng hộ Bộ Quốc phòng hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác hơn nữa, phát triển thực chất, ổn định, bền vững, lâu dài.
Tương xứng với nội hàm của mối quan hệ đối tác toàn diện hiện nay và triển vọng phát triển trong tương lai.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh Bộ trưởng sang thăm Việt Nam và cho rằng chuyến thăm có ý nghĩa tăng cường thúc đẩy quan hệ hai nước.
Thủ tướng nêu rõ, quan hệ quốc phòng hai nước có nhiều bước phát triển.
Thủ tướng đề nghị Australia tạo điều kiện hơn nữa để các sản phẩm của Việt Nam, nhất là trái cây, thủy sản, được nhập khẩu vào nước này thuận lợi hơn.
Về vấn đề tiếp tục thúc đẩy hiệp định TPP, Việt Nam sẽ nghiên cứu nghiêm túc và thảo luận với lãnh đạo chính.
Phủ Australia. Thủ tướng khẳng định Việt Nam đánh giá cao lập trường của Australia về vấn đề Biển Đông và mong nước này tiếp tục có tiếng nói mạnh mẽ.
Ủng hộ giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Thực hiện nghiêm túc tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông.
Thủ tướng cũng đồng tình với ý kiến cho rằng.
Các nước trong khu vực phải đồng lòng tăng cường chống khủng bố.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng được đến thăm Việt Nam.
Bà cũng đánh giá cao mối quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước trong tình hình thế giới hiện nay.
Bà cho rằng quan hệ này đang có bước tiến lịch sử, nhất là Việt Nam cũng đã tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Bà nhấn mạnh, hiệp định TPP vẫn là hiệp định mang lại lợi ích cho các nước thành viên.
Cũng như khu vực.
Và chính phủ Australia vẫn nỗ lực theo đuổi hiệp định này.
Bà bày tỏ quan ngại vấn đề khủng bố ở khu vực.
Australia đang tích cực hợp tác với các nước trong khu vực để đối phó.
Mong muốn Việt Nam hợp tác chặt chẽ với Australia trong vấn đề này.
Tại buổi tiếp Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi con người Hoa Kỳ Thomas Price vào chiều nay.
Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam đánh giá cao sự hợp tác hỗ trợ của chính phủ Hoa Kỳ.
dành cho ngành y tế Việt Nam.
Đối với nhiều lĩnh vực chuyên môn y tế quan trọng như PEPFAR.
Cúm và chương trình an ninh y tế toàn cầu.
Với sự ra đời và đi vào hoạt động của hệ thống các văn phòng đáp ứng dịch khẩn cấp.
Của Cục Y tế Dự phòng, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chính phủ Việt Nam ghi nhận những nỗ lực của cán bộ.
ngành liên quan trong tiến trình hợp tác y tế giữa hai nước.
Thủ tướng cũng đánh giá cao sự hợp tác y tế tại các diễn đàn hợp tác y tế đa phương.
Đồng thời hoan nghênh những nỗ lực phát triển quan hệ hợp tác y tế giữa hai nước trong hơn 20 năm qua.
Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi con người Hoa Kỳ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Với sự mến khách, nồng hậu, đánh giá cao quan hệ đối tác Việt Nam Hoa Kỳ trong hơn 20 năm qua là không thể so sánh được.
Bộ trưởng cũng gửi đến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lời chào từ Tổng thống Donald Trump.
Cũng như lời đánh giá rất cao của Tổng thống đối với sự phát triển quan hệ hai nước trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có y tế.
Tiếp tục được tăng cường hợp tác với Việt Nam thời gian tới.
Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Con người Hoa Kỳ cũng khẳng định bản ghi nhớ vừa ký với Bộ Y tế sẽ được coi là khởi đầu cho hợp tác lâu dài hai bên.